Chiều nay, Ủy ban nhân dân huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương xác nhận đã tìm thấy bé trai 2 tuổi sau 5 ngày mất tích.
Thi thể của bé được tìm thấy ở dưới suối gần nhà tại xã Minh Tân.
Theo đó, thi thể của bé trai 2 tuổi được tìm thấy dưới suối khi nổi lên mặt nước và bị vướng vào bụi cây, cách nhà khoảng 600 mét.
Hiện lực lượng công an đang khám nghiệm hiện trường, điều tra để xác minh xem có dấu hiệu tội phạm hay không.
Trước đó vào khoảng 10 giờ ngày 15 tháng 10, bé trai chơi ngoài sân nhà tại ấp Tân Định, xã Minh Tân, huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương thì bất ngờ mất tích.
Gia đình và hàng xóm tìm kiếm không được nên thông báo chính quyền địa phương.
Công an huyện Dầu Tiếng cũng đã ra thông báo truy tìm bé trai và chỉ đạo lực lượng khoanh vùng tìm kiếm xung quanh nhà, chặn tất cả các lối ra vào huyện Dầu Tiếng.
Những ngày qua cũng đã có hàng trăm người dân trong tỉnh Bình Dương đến Dầu Tiếng cùng với gia đình của bé tìm kiếm với nghi vấn bé bị bắt cóc hoặc đi lạc.